Sáng nay 25 tháng 6, hơn 925.000 thí sinh cả nước chính thức bước vào kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2015.
Kỳ thi có quy mô lớn nhất trong năm nhằm lấy kết quả tốt để xét tốt nghiệp trung học phổ thông và xét tuyển vào các trường đại học cao đẳng nhóm ngành đào tạo giáo viên.
Kỳ thi diễn ra trong 3 ngày từ 25 đến 27 tháng 6.
Chỉ còn khoảng một tiếng đồng hồ nữa là các thí sinh sẽ bước vào bài thi đầu tiên của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 với bài thi ngữ văn. Rút kinh nghiệm từ đợt thi vào 10 vừa qua của Hà Nội.
Trong kỳ thi lần này, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết sẽ giám sát chặt cả thí sinh lẫn cán bộ làm nhiệm vụ để không xảy ra hiện tượng lọt hay lộ đề.
Chính bởi vậy mà việc tập huấn cho cán bộ coi thi năm nay được các sở giáo dục và đào tạo.
đào tạo đặc biệt chú ý
Sinh làm bài thi lúc bấy giờ thì chỉ cần giám thị tập trung ngồi quan sát, theo dõi thì cứ hành động, các cái cử chỉ của thí sinh khi thực hiện gian lận thì bao giờ cũng có thái độ và cách nhìn, ánh mắt khác, thì đó là cái điều mà tôi nghĩ rằng là sẽ phát hiện được. Chỉ cần giám thị thật sự là tập trung, thực sự là trách nhiệm thì bất kỳ công nghệ nào đều phát hiện ra lúc mà các em sử dụng trong phòng thi.
Theo thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo, cả nước sẽ có gần 40.000 phòng thi, hơn 45.000 cán bộ, giảng viên từ các trường đại học cũng đã có mặt tại các địa phương trên cả nước để tham gia phối hợp tổ chức thi.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 được dự báo sẽ diễn ra trong thời tiết khá thuận lợi.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, trong các ngày từ 25 đến 27 tháng 6.
Thời tiết trên toàn quốc khá mát mẻ.
Hy vọng đây cũng là điều kiện thuận lợi để các sĩ tử vượt vũ môn.
Tất cả đã sẵn sàng cho một kỳ thi an toàn, nghiêm túc.